Từng ngày. Trong những ngày Tết vừa qua, công việc của chị Hoa cũng chẳng khác gì ngày bình thường.
Chèo đò đi bắt cá, bởi những bữa cơm trong gia đình chị phụ thuộc cả vào những chuyến bắt cá này.
Đã gần 20 năm, gia đình chị sống trên đò, đã nếm trải đủ những khó khăn đến từ sự thất thường của thời tiết.
Từ ăn uống, vệ sinh cho đến mọi sinh hoạt gia đình. Tất cả đều diễn ra trên con đò lụp sụp qua bao mùa nắng mưa. Qua làm.
Vừa chảy vừa gió, mà cứ nước lên là mình cứ đậu cột cái vô cột đi cái.
Nước sông dịn vào cơm áo là câu ví von của người dân Vạn Đò Thủy Phú.
Những phận người sống dựa vào tôm cá trên sông.
Mọi ăn uống, tắm gội, giặt giũ của gia đình chị Hoa.
Đều nhờ vào nguồn nước sông đục ngầu và đầy rác thải trôi dạt.
Từ đời cha ông đến con cháu, suốt đời sấp mặt với sông nước.
Sống lênh đênh trên đò như một định mệnh.
Các con của vợ chồng chị Hoa cũng không có điều kiện để theo đuổi đến cùng việc học.
Vì cuộc sống quá khó khăn.
Nữ là học lớp 12. Bây giờ học lớp 12 là học xong là định nghỉ, thì không, ba mẹ cũng không có tiền cho đi học nữa. Còn.
Cu thì học lớp 8, bây giờ đã nghỉ 2 năm rồi. Chứ học nghỉ là để cho cháu.
Học nghề, bây giờ không có tiền để nuôi nổi hai đứa. Em làm nhôm kính, cuộc sống thì ở trên đó đây thì em lúc bé là ở đây rồi. Nắng thì nóng, còn lúc mưa thì ướt, với lại lúc bão thì không có chỗ trú. Tết với gia đình anh Ngao, chị Hoa.
Chỉ là đêm giao thừa dậy thắp nén hương cho ông bà rồi đi ngủ.
Và sáng mùng 1 dậy đi thả lưới bắt cá như ngày thường.
Bữa cơm ngày Tết cũng đơn giản như mọi ngày.
Chỉ có cá và rau, nhưng với họ, có lẽ vậy là đủ.
Chỉ cần gia đình sum họp và bữa cơm ấm cúng.
Bao nhiêu năm nay, họ đã quen với không khí bình thường.
Giản đơn vào những ngày đầu xuân năm mới. Tết như mọi người bình thường rồi thôi, chứ không có tiền đâu mà chuẩn bị. Ba mươi là mừng cho mâm chi rửa mà cả nhà bà ngồi.

Sắm đồ Tết đồ mà không ăn uống vợ chồng dấu nữa có chứ. Mà không ra Tết cũng đi làm đây, còn ngày ngày mùng Tết tới ngày mùng hai đi làm lại nữa.
Tết thì cũng không có bánh chưng, cũng không có cây hoa chi.
Cũng thấy cảm thấy buồn.
Dạ, năm mới thì em muốn có vài cái áo váy quần cho đẹp với.
Và bánh kẹo đồ ngồi ăn đồ nói chuyện vui.
Còn con đò rộng chừng 10 mét vuông.
Là nơi 6 con người gia đình chị Liên sống.
Mọi sinh hoạt bó gọn trong một khoảng không gian.
Tối tăm, nhỏ hẹp.
Gian giữa là nơi đặt bếp.
Cũng là nơi ăn chốn ngủ.
Phía đầu là đồ đạc, dụng cụ cho nghề trải lưới.
Bốn người con nhỏ nheo nhóc.
Bản thân chị Liên lại mắc căn bệnh thiếu máu.
Kinh tế trong gia đình phụ thuộc hoàn toàn vào người chồng.
Với công việc đánh bắt cá.
Sống có nhiều con thì vất vả lắm chứ.
Chồng đi làm thì tôi ở nhà mà con cái cả bốn đứa.
Khóc la cả ngày.
Có làm được cái chi mô. Dạ.
Cơm nước cho hàng ngày nữa mà.
Hết giờ rồi mà gặp không làm được cái chi hết.
Có cái ai được muốn gặp ở nên ghe trên thuyền nữa.
Đi mua cũng sợ bộ rau hết.
Mà có dám làm được chứ mô.
Sức khỏe của tôi thì.
Bệnh hoài, tôi bị thiếu máu.
Một lần đi chuyền nữa thì bà con ba chịu.
Ở nhà cũng có làm được kinh tế.
Mà khó khăn, đuổi lên đuổi xuống nữa.
Tết đối với gia đình chị Liên cũng như ngày thường.
Không xông đất, xông nhà.
Họa may chỉ là bữa ăn no cơm.
Và hương khói đốt nhiều hơn trên thuyền.
Để mong cầu bình an cho gia đình.
Ngày Tết cũng là những ngày chồng chị Liên tất bật với công việc hơn.
Nên những công việc ở nhà vào dịp đầu năm như cúng bái đều do chị lo liệu.
Nhà nghèo, chị Liên cũng không có điều kiện mua sắm đồ mới gì cho đàn con thơ.
Chỉ có ít bánh kẹo cũng khiến lũ trẻ vui hơn ngày thường.
Với tôi thì Tết cũng như ngày bình thường thôi, nói chung có chi hết, chỉ có là mình.
chúng có chi hết
Làm mâm cúng giữa trời là có cái rộn rã Tết nữa thôi.
Chứ còn trong nhà thì thấy vẫn bình thường.
Vì không có tiền có bạc mà cũng ở trong nhà được.
Có sắm sửa được cái chi mô gọi là Tết.
Không có để sắm hoa đào hoa mai chi trong nhà.
Hay là mất bánh gừng bánh kẹo đó gì hết.
Nói chung là có mua được ít bia kẹo cho con mừng nữa thôi.
Thì cũng mong sức khỏe vì có tiền để mua đồ quà Tết áo cho con.
Rứa cho năm nay lạnh mãi mà mừng được.
Có tiền này.
Hơn nửa thế kỷ, xóm Vạn Chài vẫn thế.
Vẫn những con thuyền, những tấm bạt ni lông phủ kín quanh thuyền.
Cuộc sống sông nước đã dịn vào con người họ như không bao giờ có thể dứt ra.
24 hộ dân xóm Vạn Đò Thủy Phú, không ai hơn ai.
Họ cứ nghèo khổ đeo bám mãi trên những con thuyền.
Kiếp vạn trải ăn sông ngủ đò, cứ vịn vào vai áo từ đời này qua đời khác.
Nhiều người muốn buông ra nhưng nghĩ lại không biết đi đâu về đâu.
Nên lại bám lấy nó như định mệnh đã an bài.
Hiện nay đã có quỹ đất cho người dân tại xóm Vạn Đò Thủy Phú.
Cơ quan chức năng đang xây dựng cơ sở hạ tầng để sớm cho những hộ dân này được lên bờ, ổn định cuộc sống.
Thì bây giờ là nghe mà cho là cũng mừng lắm.
Mừng cả vợ cả chồng và con cả cái luôn.
Cả đêm không ngủ được luôn.
Rồi cho mấy năm đi, 7 năm đi thì mong lên nhà từng dữ lắm chứ.
Mà chứ giờ họ cho bằng nước bờ.
Lên được mà mừng chứ ở dưới đó đi cực khổ, con cái nhỏ nhỏ cứ bổ rào mãi.
Những người như chị Hoa, anh Ngao, chị Liên sẽ không còn phải sống cả kiếp người lênh đênh sông nước như bố mẹ họ nữa.
Có lẽ đây là cái Tết cuối cùng của họ ở trên con đò này.